Những thông tin về tình hình mưa rông xảy ra tại một số địa phương.
Trong vài ngày qua, tại các tỉnh Lào Cai, Sơn La, Yên Bái, Điện Biên và Lai Châu.
Đã xảy ra mưa đá kèm theo rông lốc.
Mưa lốc kéo dài đã khiến hàng nghìn ngôi nhà bị tốc mái và nhiều hoa màu của các địa phương này.
Bị thiệt hại nặng nề. Ghi nhanh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những gì còn sót lại của gia đình bà Hoàng Thị Sơ.
Trú tại thôn Triềng 1, xã Lương Sơn, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Sau khi cơn lốc đi qua, ngôi nhà của gia đình bà đã bị sập hoàn toàn.
Rất may toàn bộ gia đình đã kịp sơ tán trước khi ngôi nhà sụp xuống nên không có ai bị thương.
Theo bà Sơ, đã hàng chục năm nay nhưng chưa bao giờ bà chứng kiến cơn lốc bất ngờ và lớn như vậy xảy ra trên địa bàn.
Chăn màn rồi thì bùi vào, xong là tôi đóng cửa vào, tôi khóa cửa, tôi chạy lên nhà con. Xong thì không thể đi đâu được nữa. Chạy vào nhà con thì cũng gió.
Bàn tỉnh Lào Cai là huyện Bảo Yên với khoảng 200 nhà dân bị thiệt hại.
Trong đó có 10 ngôi nhà bị sập đổ hoàn toàn, một trường học bị tốc mái, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền địa phương đã huy động các lực lượng tại chỗ, khẩn trương giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả.
Nhanh chóng ổn định đời sống và sản xuất cho nhân dân.
Ngoài Bảo Yên, một số địa phương khác của tỉnh Lào Cai cũng bị ảnh hưởng bởi mưa đá và lốc xoáy.
Như huyện Bát Sát, thành phố Lào Cai và huyện Sapa.
Đây cũng là lần đầu tiên mưa đá và rông lốc xảy ra cùng lúc tại tỉnh Lào Cai trong năm 2019.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục thống kê thiệt hại và lên phương án hỗ trợ cho người dân.
Cũng tại Yên Bái, chiều ngày 16 và tối ngày 17.
Trên địa bàn tỉnh.
Đã xảy ra mưa đá và lốc xoáy bất thường.
Đã gây ra nhiều thiệt hại về tài sản, nhà cửa của nhân dân trên địa bàn các huyện Mù Cang Chải.
Văn Yên, Trấn Yên, Lục Yên, Văn Chấn và Yên Bình.
Tính đến 14 h ngày 18 tháng 2, tỉnh Yên Bái đã có 5 ngôi nhà bị sập đổ hoàn toàn.
271 ngôi nhà bị tốc mái, thiệt hại nặng nhất là huyện vùng cao Mù Cang Chải với 50 ngôi nhà bị tốc mái.
Mưa đá lốc xoáy còn làm gãy đổ 5,5 hectare cây gỗ bạch đàn.
Lồng cá bị thiệt hại ở huyện Yên Bình, ước tính tổng thiệt hại gần 1,7 tỷ đồng.
Đến thời điểm hiện tại, theo ghi nhận, mưa đá lốc xoáy không gây thiệt hại về người.
Còn tại Bắc Kạn, tối ngày 17 tháng 2, trên địa bàn các huyện Ba Bể.
Chợ Đồn, Bắc Nạm, tỉnh Bắc Cạn cũng xuất hiện trận mưa lốc bất thường.
Tại huyện Ba Bể, một số nhà của người dân tại các thôn Bản Váng 1, 2, Tiền Phong, Nà Lìn.
Mưa gió đã làm tốc mái một số ngôi nhà của người dân.
Tại thôn Nà Lìn, mưa gió lốc xoáy đã làm sập mái nhà và làm bị thương hai bà cháu.
Ngoài ảnh hưởng đến nhà cửa, một số diện tích hoa màu đang trong thời kỳ thu hoạch bị gãy dập.
Ngoài ra, trận mưa bão bất thường cũng ảnh hưởng đến lễ hội Xuân Mù Là của người Mông tại huyện Bắc Nẵm.
Hiện nay tỉnh Bắc Kạn đang chỉ đạo các địa phương thống kê thiệt hại.
Báo cáo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và các ngành chức năng.
Tiếp tục thông tin về thiệt hại và công tác khắc phục.
Đêm ngày 17 tháng 2, trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã có mưa to kèm theo rông.
Với lượng mưa phổ biến từ 10 đến 67 mm, kèm theo gió giật mạnh lên đến 26 m trên giây.
Đã khiến nhiều nhà dân ở Tuyên Quang tốc mái, gây thiệt hại lớn về tài sản và hoa màu của người dân.
Nhiều cây xanh trên khu vực thành phố Tuyên Quang bị bật gốc, gãy đổ và mất điện nhiều khu vực.
Tổng số nhà bị tốc mái và hư hỏng là 1.602 nhà, trong đó thiệt hại và sập đổ hoàn toàn 12 nhà.
Hai phòng học bị tốc mái, 8,6 hectare diện tích đất rừng trồng tại xã Thành Long, huyện Hàm Yên bị gãy đổ.
Rụng 95 tấn cam tại xã Minh Khương, huyện Hàm Yên.
Cây xanh đô thị ở nhiều tuyến đường của thành phố Tuyên Quang cũng bị lốc xoáy quật đổ, gãy, gây cản trở giao thông.